Mà khái quát về giải đất miền Trung của nhà thơ Hoàng Trần Cương.
Ngày nay, miền Trung đã khoác lên mình một diện mạo mới.
Chương trình Ký sự miền Trung của kênh truyền hình Nhân dân.
Đã ghi lại những câu chuyện về mảnh đất, con người nơi đây.
Cũng như những đổi thay phát triển từng ngày của mảnh đất này.
Kính thưa quý vị khán giả, khúc ruột miền Trung.
Luôn là địa danh gần gũi, thân thương khi được nhắc đến.
Miền Trung gió Lào, miền Trung nắng lửa mưa dầm.
Miền Trung oằn mình vì bão lũ liên miên.
Giải đất mảnh mai như chiếc đòn gánh, gánh hai đầu đất nước.
Tưởng dữ dằn đến thế, khốn khó đến vậy.
Mà vẫn long lanh tình người.
Vẻ đẹp của miền Trung không chỉ ở dải núi non trùng điệp hùng vĩ.
Vùng biển xanh trong với cát dài trắng mịn.
Mà còn nằm trong tính cách, khí phách của những người dân nơi đây.
Những con người chất phác, dung dị mà ân cần.
Chương trình Ký sự miền Trung lên sóng truyền hình nhân dân từ tháng 4 năm 2000.
Bên cạnh những thông tin nóng hổi, đa chiều được cung cấp bởi các chương trình thời sự, chuyên mục chính luận.
Ngay từ khi xây dựng format, ekip thực hiện Ký sự miền Trung đã chọn hướng đi khác biệt với thể loại ký sự.
Ký sự truyền hình phản ánh con người, sự kiện điển hình bằng các chi tiết có thật.
Thông qua sự chọn lọc của nhà báo, sự trăn trở, suy ngẫm trước mỗi sự kiện.
Sự việc, con người làm cho tác phẩm có sức truyền cảm, hướng người xem tới một tình cảm cao đẹp.
Tuy nhiên, cũng cần phải nhìn nhận rằng hiện nay trong những bức tranh điêu khắc gỗ của mình.
Một số nghệ nhân Cơ Tu đã lạm dụng quá mức các loại màu công nghiệp sẵn có trên thị trường.
Để thay thế cho những màu sắc tự tạo trong tự nhiên.
Nên một số tác phẩm đã mất đi tính dân dã, độc đáo và chất lượng nghệ thuật nguyên bản.
Trong mỗi số ký sự miền Trung, người xem như được trực tiếp đồng hành với phóng viên của truyền hình nhân dân.
Trong hành trình khám phá thiên nhiên và con người Trung Bộ.
Bố cục chương trình không tuân thủ theo quy trình lần lượt như phóng sự.
Mà đi theo dòng suy nghĩ, sự liên tưởng và cảm xúc hoàn toàn tự nhiên.
Trong căn phòng tầng hầm nhỏ chừng vài chục mét vuông.
Từ hơn 10 năm qua, người đàn ông sinh ra từ làng biển này.
Đã lưu giữ những vật dụng của nghề đi biển.
Như những ký ức đẹp đẽ nhất về quê hương, gia đình.
Còn nhớ cuối năm 2000.
Bãi biển Cửa Đại gồng mình chống trả những đợt xâm thực dữ dội nhất.
Khi chỉ sau một đêm, biển đã ăn sâu vào đất liền gần 20 mét.
Kéo dài gần 1 cây số.
Cuốn trôi hoàn toàn bờ kè bằng bao cát và bê tông.
đã được gia cố trước đó vài ngày.
Các hàng dừa chắn gió cũng bị quật ngã tơi bời.
Và cuốn trôi ra biển.
Chương trình không dùng các thủ pháp giản dựng, diễn xuất.
Thậm chí còn tối giản việc dùng nhạc nền, hiệu ứng.
Chỉ có lời bình chân thực.
Vẫn là những thành phần cơ bản làm nên món mì Quảng truyền thống.
Nhưng tô mì Phú Chiêm của chị Thúy.
Dường như đậm đà hơn gấp bội.
Vẫn là những sợi mì tươi làm từ gạo.
Mấy miếng thịt gà.
Đôi lát thịt heo.
Vài ba trái trứng cút.
Nhưng cái vị đậm đà, béo thơm của mì Phú Chiêm.
Lại nằm ở nồi nước nhân làm từ con cua đồng.
Về với làng nghề trồng dâu nuôi tằm, ươm tơ dệt lụa.
Đông Yên, Mã Châu, huyện Duy Xuyên.
Ta tận mắt chứng kiến những người thợ.
Tuổi ngoài 40.
Cần cù, chăm chỉ.
Níu giữ nghề tổ.
Được nghe tiếng thoi đưa khúc khắc.
Quý vị và các bạn thân mến.
Ký sự là một thể loại báo chí trên truyền hình.
Mà có sức mạnh đặc biệt trong việc tác động đến công chúng.
Bằng các nhân vật, sự kiện, sự vật có thật.
Được khắc họa và khái quát thành hình tượng.
Thông qua phương pháp chính luận nghệ thuật.
Không chỉ thông tin mà còn tạo ra xúc cảm thẩm mỹ sâu sắc đối với khán giả.
Điều đó đòi hỏi ekip thực hiện ký sự miền Trung.
Phải luôn trăn trở tìm tòi chất liệu.
làm cho các nhân vật sự kiện sự vật có thật
Có sức truyền cảm cao nhất.
Để có thể ghi lại những hình ảnh chân thật.
Những phóng viên cơ quan thường trực báo Nhân dân tại Đà Nẵng.
Thường xuyên có mặt ở những điểm nóng của miền Trung.
Sát sao tìm hiểu, đồng thời lắng nghe ý kiến của người dân.
Sau gần một năm triển khai dự án kè mềm bằng bao cát.
Cùng giải pháp kè mỏ hàn cách bờ khoảng 60 mét.
Hiện tượng sạt lở và xâm thực bãi tắm Cửa Đại.
Đã có phần thuyên giảm.
Giờ đây, mỗi kg cát đọng lại ở bãi biển này.
Còn quý hơn cả vàng.
Bởi ngoài giá trị vật chất con người đổ vào đây gần cả trăm tỷ đồng.
Thì gánh trên nó là bao nhiêu nước mắt, mồ hôi, lo lắng, đau buồn, công sức của con người.
Cũng bởi những phóng viên của chương trình Ký sự miền Trung.
Đều sinh ra và lớn lên tại mảnh đất này.
Nên với tình yêu, niềm tự hào với quê hương và trách nhiệm của người làm báo, họ luôn.
Lực truyền tài cảm xúc, khắc họa rõ nét mảnh đất và con người miền Trung.
Tới các khán giả trên mọi miền Tổ quốc.
Tại hiện trường tác nghiệp.
Việc cùng với ngư dân lênh đênh trên sóng nước.
Hay mang camera lặn ngụp dưới biển sâu.
Mạo hiểm treo lên những vách đá treo leo nơi rừng thẳm.
Đều đã trở nên vô cùng quen thuộc với họ trong mỗi hành trình.
Khăn riêng đối với bản thân tôi thì.
Khi mà thực hiện cái loạt ký sự làng biển.
Thì tôi thì không biết bơi. Và.
tôi đã không biết bơi
Truyền tải những hình ảnh.
Mà ở dưới nước mặt nước.
Độ sâu khoảng vài mét.
Thì tôi đã phải trải qua một cái khóa tập bơi.
Dài khoảng gần nửa tháng.
Cuối cùng thì tôi đã tự tin.
Và cầm cái máy điện thoại xuống.
Để đi theo cái người lặn biển.
Và đã có những cái hình ảnh mà rất sống động như nước.
Ngoài những hình ảnh chất lọc.
Để truyền tải thông tin và cảm xúc.
Tới cho khán giả.
Khâu thực hiện hậu kỳ và viết lời bình.
Cho các y sự cũng rất quan trọng.
Được ekip thực hiện tỉ mỉ.
Bằng những chuyến đi và ống kính máy quay.
Chúng tôi đã có dịp.
Đến và cảm nhận.
Nhiều điều từ vùng đất miền Trung Tây Nguyên.
Ắp đầy những trầm tích văn hóa lịch sử.
Và có cuộc sống vô cùng sôi động.
Chúng tôi mong muốn.
Sẽ cùng quý vị khán giả.
Cảm nhận và thêm yêu quý vùng đất này.
Qua những câu chuyện được truyền tải đến quý vị.
Một cách giản dị nhất.
Với những chương trình mang đầy tâm huyết.
Chứa đựng những dấu ấn riêng biệt.
Của ekip thực hiện.
Ký sự miền Trung đã nhận được sự quan tâm.
Ủng hộ của khán giả.
Ký sự miền Trung.
Cảm giác rất là thú vị.
Được theo chân đoàn làm phim.
Về những cái làng quê của miền Trung.
Vừa thân thuộc.
Nhưng mà lại vừa có những cái nét văn hóa mới lạ.
Mình vẫn mong chờ.
Được đón xem.
Theo chân đoàn làm phim đi khám phá những miền quê của Việt Nam.
Quý vị khán giả, với vai trò là kênh truyền hình thiết yếu của quốc gia, ngoài các bản tin và chương trình thể hiện quan điểm chính thống.
đi khám phá những miền quê của việt nam
Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay hay Sông nước miệt vườn.
Thì ký sự miền Trung đã góp phần làm nên.
Bức tranh sinh động về đất nước.
Con người Việt Nam.
Mong rằng quý vị sẽ tiếp tục dành sự quan tâm.
Ủng hộ cho các chuyên đề này.
Trên sóng truyền hình nhân dân.
Còn sau đây, xin mời quý vị cùng điểm qua.
Những chương trình đáng chú ý.
Sẽ lên sóng trong tuần sau.
Hy vọng quý vị đã ghi nhớ.
Khung giờ phát sóng của những chương trình mới.
Trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Trong những chương trình tiếp theo.